các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phòng trọ vào, cửa phòng trọ bị khóa ngoài, được người dân đến hỗ trợ dập lửa kịp thời và mở cửa phòng trọ, nhưng ba người bên trong vẫn bị bỏng, được đưa đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu. Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định giữa chị Lan Anh và Trần Văn Thánh, người yêu sắp cưới, có mâu thuẫn trong tình cảm, nên vào tháng 6 năm 2016, chị Lan Anh đã chia tay với Thánh. Qua Facebook.
Điện thoại, Thánh đã nhiều lần xin lỗi và muốn nối lại tình cảm, nhưng chị Lan Anh không đồng ý nên Thánh có lời đe dọa sẽ trả thù.